Hà Nội khẩn tìm người tới chợ vải lớn nhất thủ đô có f.
Sáng ngày 2 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo.
Tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán hoặc liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 đến 31 tháng 10.
Thông báo được phát đi sau khi nhà chức trách phát hiện chị NTHG, 25 tuổi ở xóm 4.
Ninh Hiệp, Gia Lâm, ca cộng đồng được ghi nhận hôm qua.
Chị này đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Liên quan đến vấn đề này, trao đổi với phóng viên Dân Việt, ông Nguyễn Văn Tuấn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp cho biết, ngay sau khi tiếp nhận thông tin ca bệnh.
Chính quyền địa phương đã tạm thời đóng cửa, dừng hoạt động của toàn bộ chợ Ninh Hiệp.
Để tiến hành xét nghiệm, truy vết trường hợp tiếp xúc.
Trong sáng nay, tại xã Ninh Hiệp tiếp tục ghi nhận thêm một trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Ở khu vực xóm 7. Trước mắt, lực lượng y tế sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm khoảng 4.000 người, lần lượt từ tiểu thương đến người.
Dân. Bên cạnh đó, công tác truy vết trường hợp F1, F2 vẫn đang được tiến hành, ông Tuấn cho hay.
Người đến chợ Ninh Hiệp trong khoảng thời gian trên cần thực hiện cách ly tại nhà nơi cư trú.
Liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
hoặc gọi điện đến đường dây nóng trạm y tế xã ninh hiệp chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu
0983 787 646 hoặc trung tâm y tế huyện Gia Lâm.
Hoặc CDC Hà Nội 0969 082 1.
Hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn.
Và tư vấn.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 923.451 ca mắc COVID-19, đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 152 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.408 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 921.881 ca.
Trong đó có 819.248 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 13.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang.
Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 433.069 ca, Bình Dương 233.740 ca.
Đồng Nai 66 436 ca, Long An 34.970.
Ca, Tiền Giang 16.807 ca. Về tình hình điều trị bệnh nhân covid.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 2 tháng 11 là 1.700.
Ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 822.065 ca.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 2.964 ca.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.067 ca, thở oxy dòng cao hfnc.
NC 479 ca, thở máy không xâm lấn 109 ca, thở máy xâm lấn 293 ca, ECMO 14 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 56 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 22.131 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4 so với tổng số ca nhiễm.
so với thế giới tổng số ca tử vong ở việt nam xếp thứ ba mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện cho 22.305.493 mẫu, cho 60.535.102 lượt người.
Về tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
tổng số liều vắc xin phòng covid mười chín đã được tiêm là tám mươi một chín trăm hai mươi chín tám trăm năm mươi bảy liều
857 liều, trong đó tiêm một mũi là 57 322 644 liều, tiêm mũi hai là 24.
597.231 liều. Ngày 1 tháng 11, toàn thành phố Hà Nội chuyển từ cấp độ 1 màu xanh, tức bình thường mới.
Theo đánh giá ngày 19 tháng 10 lên cấp độ 2 màu vàng nguy cơ trung bình.
Thành phố sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch.
So với thời điểm áp dụng theo cấp độ 1.
Cụ thể, trong chiều mùng 1 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch.
Thực hiện quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch.
Từ tự do hoạt động các dịch vụ theo cấp độ 1 vùng xanh sang hạn chế hoạt động.
Hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch.
Xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Các hoạt động dưới 30 người, Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp.
Cần tuân thủ các quy định của Bộ Y tế về phòng dịch.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Về tổ chức lễ cưới, thành phố Hà Nội yêu cầu số người dự lễ cưới không tập trung quá nhiễm.
hoặc nghi nhiễm covid mười chín
Thành phố Hà Nội yêu cầu không tập trung quá 30 người một thời điểm.
Hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Không tham dự tang lễ, người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang.
Và phải ký cam kết với chính quyền địa phương.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ.
Tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đối với các hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, yêu cầu giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện.
Đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đồng thời phải đảm bảo các điều kiện phòng dịch tại nơi tập luyện.
Tuân thủ các quy định phòng dịch từ Bộ Y tế.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Tuân thủ các quy định 5K từ Bộ Y tế.
Với các nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, cụ thể như nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu làm đẹp, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo không tập trung quá 20 người, đồng thời 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đồng thời phải có xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch, các cơ sở lưu trú đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hoạt động không quá 50% công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Với điểm tham quan du lịch, thành phố Hà Nội yêu cầu mỗi đoàn không quá 10 người, cán bộ nhân viên phục vụ được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với bảo tàng, triển lãm, thư viện, mỗi đoàn không quá 10 người, các cơ sở khác tạm dừng hoạt động.
Về việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau, không yêu cầu người đến và về thành phố Hà Nội phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đồng thời, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19, cùng với đó 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 2, 332 xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn, có 2 xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng.
Xã phường đạt cấp độ 2 và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố có 4.402 ca COVID-19.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép hầu hết các hoạt động và cơ sở kinh doanh dịch vụ được mở lại bình thường, trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh một số khối.
Ở các huyện, thị xã được đi học trở lại nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về tăng tại nhiều tỉnh thành và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh.
Thưa quý vị, dịch bệnh vẫn có chiều hướng lây lan trong cộng đồng.
thành phố Hà Nội cũng đã có những biện pháp phòng chống dịch thích hợp trong thời gian này để đảm bảo được an toàn và hoạt động của người dân.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một.
Liều vaccine phòng Covid-19 trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 là 48%, chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Ngoài ra, trong 14 ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận 84 ca mắc trong cộng đồng, đạt tỷ lệ 1 ca cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Như vậy, hiện thành phố và 30 quận huyện thị xã đạt cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố năm 2021-2025.
Theo kế hoạch, thành phố sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi, bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Với mục tiêu trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine COVID-19 theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian thành phố triển khai dự kiến trong quý 4 năm 2021 đến hết quý 1 năm 2022.
Theo lộ trình, việc triển khai lứa tuổi từ cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
cũng theo kế hoạch này khi nguồn vắc xin được tiêm chủng trẻ trẻ sẽ được tiêm chủng
Phân bổ số lượng vaccine cho các quận, huyện, thị xã được triển khai theo thứ tự ưu tiên.
Đó là có ca F0 mới, có mật độ dân cư cao, có nhiều địa điểm thường tập trung đông người, nhiều ngành nghề dịch vụ, nhiều trường học, giáp ranh các tỉnh có dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cửa ngõ giao thông đi lại, có khu cách ly tập trung, khi có đủ vaccine, việc triển khai được tiến hành đồng loạt trên toàn thành phố.
Ngoài ra, căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh thực tế tại thời điểm triển khai chiến dịch, thành phố sẽ có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu cho công tác phòng chống dịch bệnh với nguyên tắc.
Ưu tiên tiêm trước cho các nhóm đối tượng trẻ em ở các quận, huyện đang có dịch.
Tùy thuộc vào tình hình dịch và thời điểm học sinh quay lại trường học, việc triển khai tiêm cho trẻ sẽ diễn ra tại cộng đồng hoặc trường học.
Cụ thể, tổ chức các điểm tiêm tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học, đồng thời huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện, phòng khám trong và ngoài công lập, các bệnh viện bộ, ngành đóng trên địa bàn, các cơ sở tiêm chủng dịch vụ và tăng cường hỗ trợ.
Nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng tăng cường tại điểm tiêm.
Theo kế hoạch, ngành y tế chịu trách nhiệm tập huấn cho cán bộ y tế tham gia tiêm chủng.
Cùng với đó, tổ chức điểm tiêm bảo đảm an toàn, phòng và xử trí phản vệ, giám sát sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu thiết lập các đường dây nóng của thành phố, ban chỉ đạo cấp quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn và tổng đài trả lời tự động để tư vấn hướng dẫn tiêm chủng.
Trên cơ sở kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã xây dựng kế hoạch tiêm chủng để chỉ đạo tổ chức tiêm chủng trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn chịu trách nhiệm công tác tổ chức tiêm chủng, rà soát đối tượng và lập danh sách đối tượng cần tiêm chủng trên địa bàn.
Đến nay, có hai loại vaccine phòng COVID-19 được Việt Nam cấp phép có thể tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Thời gian tổ chức tiêm, lứa tuổi này đã gần đạt được tỷ lệ nhất định.
Theo hướng dẫn của các hãng vaccine, Hội đồng chuyên môn tiêm vaccine của Bộ Y tế đã họp nên mở rộng đối tượng tiêm để bảo đảm độ bao phủ cao hơn.
Vì vậy, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho trẻ em.
Chiến dịch tiêm cho trẻ em có trọng tâm, trọng điểm, có lộ trình, trước mắt ưu tiên tiêm cho lứa tuổi 16 đến 17 tuổi và tiêm cho khu vực có nguy cơ cao.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh.
Theo đại diện Cục Y tế Dự phòng, một số địa phương đã rà soát lập kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Một số tỉnh triển khai tiêm cho trẻ em vào đầu tháng 11.
Bên cạnh đó, ngoài thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai mạnh việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Hơn 400.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm vaccine.
Trong đó có 42 trường hợp phản ứng nhẹ, sau tiêm đều được xử lý kịp thời và ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine cho trẻ em.
Bộ Y tế hiện đã phê duyệt hai loại vaccine tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi là vaccine của Pfizer và của Moderna.
Chiến dịch tiêm vaccine trẻ em ở thành phố Hồ Chí Minh khởi động ngày 27 tháng 10.
Thành phố đang tiếp tục triển khai ở các điểm tiêm trường học và tại cộng đồng.
Tổng số dự kiến là 870.000 trẻ.
Theo kế hoạch, mũi 1 sẽ được tiêm trong 5 ngày và tiêm vét trong 2 ngày.
Phụ huynh ký giấy đồng thuận trước khi trẻ vào tiêm.